Sáng ngày hôm nay, Công an tỉnh Lâm Đồng đã tiến hành khám nghiệm hiện trường vụ hai nhóm thanh niên đánh nhau làm một người tử vong.
Trước đó vào khoảng 2 giờ sáng ngày hôm nay, mùng 6 tháng 5, tại khu vực đường Nguyễn Văn Cừ, đoạn giáp suối Cam Ly, phường 4, thành phố Đà Lạt.
Người dân chứng kiến hai nhóm thanh niên hơn 20 người rượt đuổi nhau bằng xe máy, mang theo hung khí, gậy, đá lao vào đánh nhau, làm náo loạn cả một đoạn đường.
Nhân chứng cho biết vụ đánh nhau chỉ diễn ra trong ít phút, sau khi có thanh niên bị đâm gục tại hiện trường, các thanh niên tham gia đã dùng xe máy bỏ chạy.
Nhận được tin báo, các phòng nghiệp vụ công an tỉnh Lâm Đồng cùng công an thành phố Đà Lạt đã tổ chức khám nghiệm hiện trường vụ án.
Khẩn trương xác minh điều tra, làm rõ các đối tượng liên quan tới vụ án mạng.
Công an tỉnh Con Tum vừa khởi tố và bắt tạm giam hai cán bộ và một lao động hợp đồng thuộc thành phố Con Tum.
Cả ba bị khởi tố và tạm giam về hành vi vi phạm quy định về bồi thường, hỗ trợ, tái định cư khi nhà nước thu hồi đất trong dự án chỉnh trang đô thị tạo quỹ đất để thực hiện quy hoạch khu công nghiệp Sao Mai tại xã Hòa Bình, thành phố Kon Tum. Ba bị can bị khởi tố và bắt tạm giam gồm Nguyễn Thành Nghĩa, Phó Giám đốc Trung tâm.
công an tỉnh con tum vừa khởi tố và bắt tạm giam hai cán bộ và một lao động hợp đồng thuộc thành phố con tum
Theo thông tin ban đầu, sai phạm của ba bị can liên quan đến công tác bồi thường, hỗ trợ khi nhà nước thu hồi đất ở hai thôn, xã Hòa Bình, thành phố Kon Tum. Cuối tháng 10 năm 2022, tại thôn 2 xã Hòa Bình có 7 hộ được bồi thường hỗ trợ khi nhà nước thu hồi đất thực hiện dự án chỉnh trang đô thị, tạo quỹ đất để thực hiện quy hoạch khu công nghiệp Sao Mai với tổng kinh phí hơn 19,7 tỷ đồng. Trong đó, ông Nguyễn Thanh Sang có 3,45 ha đất trồng cây lâu năm hàng năm cùng cây cà phê, tiêu, cây ăn trái, hoa màu, nhà sàn nhưng được kê khống với số lượng để được đền bù hơn 10,7 tỷ đồng. Đỗ Sơn Tùng, Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Giám đốc.

Xã Sông Thao thuộc huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai. Mặc dù các thửa đất này chưa được cơ quan nhà nước có thẩm quyền cấp phép thành lập dự án khu dân cư, nhưng Đỗ Sơn Tùng đã thuê một đơn vị vẽ bản đồ phân lô thửa đất thành khu dân cư, đặt tên là khu dân cư Happy Town 2, khu dân cư Happy Town 3, khu dân cư Green Town và khu dân cư Night Town, phân ra thành hàng trăm lô đất.

Thí sinh tham gia, tăng gấp đôi so với năm ngoái. Điều này cho thấy sức hấp dẫn của các ngành và trường sư phạm đối với các thí sinh đã tăng trở lại. Là sinh viên của một trường kinh tế, thế nhưng với lòng yêu nghề sư phạm, một lần nữa Thu Phương lại quyết tâm tham gia kỳ thi đánh giá năng lực tại trường Đại học Sư phạm Hà Nội để đạt được mong ước của mình. Em là vì em rất là đam mê và thích cái ngành sư phạm này nên là em đã theo ngành sư phạm này. Về vấn đề vào để thi hay là vấn đề việc làm thì em cảm thấy là bây giờ cơ hội việc làm lớn hơn. Ngoài các ngành ở trong biên chế thì còn có cả ở bên tư nhân nữa ạ. Nên là cơ hội việc làm nó lớn hơn và em nghĩ là nếu như mà để có việc làm thì mình phải dựa vào năng lực của bản thân ạ. Đồng hành cùng các thí sinh trong mỗi kỳ thi, không thể thiếu đó chính là những phụ huynh. Sự ủng hộ của gia đình với mỗi thí sinh để lựa

Trưa qua, đầu giờ chiều qua có mặt ở đây và chúng qua hai cha con đi trọ rồi sáng nay 5 giờ sáng lại xuất phát vào đây. Đã vào cuộc thì vất vả cũng chơi chứ. Làm sao nó còn, đúng không ạ? Năm nay, đề thi đánh giá năng lực của Đại học Sư phạm Hà Nội có kết hợp trắc nghiệm và tự luận với tỷ lệ điểm 70-30. Riêng môn ngữ văn là trắc nghiệm 30 và tự luận 70%. Kỳ thi có 8 bài thi: toán, ngữ văn, tiếng Anh, vật lý, hóa học, sinh học, lịch sử, địa lý. Kết quả bài thi sẽ được 8 trường đại học trên cả nước sử dụng để xét tuyển đại học năm 2023. Nhà trường sau những năm nghiên cứu thì đã tổ chức kỳ thi đánh giá năng lực. Năm ngoái thì đã thử nghiệm, còn năm nay thì

Airlines từ diện cảnh báo qua diện kiểm soát từ ngày 12 tháng 5.
Nguyên nhân được Jose đưa ra là do Vietnam Airlines đã chậm nộp báo cáo tài chính kiểm toán.
Năm 2022 quá 30 ngày so với quy định.
Ngoài ra, cổ phiếu HVN giữ nguyên diện kiểm soát do lợi nhuận sau thuế của công ty mẹ.
Là âm 5.167,6 tỷ đồng.
Lợi nhuận sau thuế chưa phân phối đến ngày 30 tháng 6 năm 2022 là âm 28.904,2 tỷ đồng.
Vốn chủ sở hữu âm 4.897,4 tỷ đồng.
Căn cứ theo báo cáo tài chính hợp nhất soát xét bán niên năm 2022.
Cổ phiếu chưa đáp ứng quy định hiện hành.
Do đó, báo cáo tài chính kiểm toán năm 2022 sẽ quyết định khả năng.
Bị hủy niêm yết của cổ phiếu HVN.
Trong báo cáo tài chính năm 2022 tự lập.
Vietnam Airlines ghi nhận lỗ ròng 10.400 tỷ đồng, đánh dấu 3 năm lỗ liên tiếp.
Đồng thời vốn chủ sở hữu tại cuối năm 2022 là âm 10.000 tỷ đồng.
Nếu báo cáo tài chính kiểm toán cho thấy Vietnam Airlines vẫn lỗ trong năm 2022.
Và vốn chủ tiếp tục âm.
Cổ phiếu HVN có thể bị hủy niêm yết.
Theo báo cáo tài chính của 27 ngân hàng giao dịch trên sàn chứng khoán.
Tính đến cuối quý 1 năm 2023 cho thấy số lượng tiền gửi của khách hàng.
Đang có xu hướng gia tăng trong thời gian qua.
Khi ghi nhận hơn 8,58 triệu tỷ đồng, tăng 3,6% so với đầu năm.
Trong đó 10 ngân hàng hàng đầu đang nắm giữ 6,75 triệu tỷ tiền gửi của khách hàng.
chiếm tỷ trọng bảy mươi tám chín
bidv vẫn nắm giữ bình luận
BIDV vẫn nắm giữ vị trí đầu bảng với hơn 1,49 triệu tỷ đồng tiền gửi khách hàng.
Tăng khoảng 23,7 nghìn tỷ đồng, tương đương 1,6% so với đầu năm.
Trong đó tiền gửi có kỳ hạn hiện đang chiếm tỷ trọng khoảng 84%.
Và đóng góp gần 59,2 nghìn tỷ đồng.
Vietcombank đã thay thế Vietinbank ở vị trí thứ hai.
Đến cuối quý 1 năm 2023, tiền gửi khách hàng của Vietcombank.
Đạt hơn 1,28 triệu tỷ đồng, tăng 3,1% so với đầu năm.
Trong khi đó, Vietinbank ghi nhận chỉ tiêu này là hơn 1,27 triệu tỷ đồng.
Sacombank với gần 478,79 nghìn tỷ đồng tiền gửi khách hàng.
Tăng 5,3% so với đầu năm.
MB ở vị trí thứ năm với 445,41 nghìn tỷ đồng tiền gửi khách hàng.
Tăng 0,4% so với đầu năm.
Động lực tăng trưởng chỉ tiêu này của MB cũng đến từ tiền gửi có kỳ hạn.
Tăng gần 28,15 nghìn tỷ đồng.
Tiền gửi không kỳ hạn CASA giảm gần 24,7 nghìn tỷ đồng.
Tiếp đến là ACB với hơn 422,76 nghìn tỷ đồng tiền gửi.
SHB nắm giữ hơn 391,4 nghìn tỷ đồng.
Tiếp sau lần lượt là Techcombank 387,3 nghìn tỷ đồng.
VPBank 331,18 nghìn tỷ đồng.
HD Bank 249,8 nghìn tỷ đồng.
Thưa quý vị, ở thời điểm nhộn nhịp, phân khúc nhà ở vừa túi tiền.
Không được nhiều doanh nghiệp quan tâm đầu tư vì lợi nhuận thấp.
Tuy vậy, trong thời gian hiện tại, thị trường bất động sản gần như đóng băng.
Thì phân khúc này lại được quan tâm nhiều hơn từ người mua.
Cũng như các chủ đầu tư.
Tín hiệu tích cực từ việc người tiêu dùng tìm kiếm phân khúc nhà.
Ở khu vực này đang tăng và việc bán ra cũng nhộn nhịp.
Đã tạo ra một làn gió mát cho thị trường bất động sản.
Trong bối cảnh thị trường bất động sản im ắng thời gian qua.
Thì nhà ở vừa túi tiền được coi là động lực quan trọng.
Giúp cho thị trường bất động sản lấy lại đà tăng trưởng.
Giải tỏa tâm lý tiêu cực.
Cũng vì lý do đó, việc xây dựng nhà ở xã hội, nhà ở vừa túi tiền.
Mở ra một cuộc đua đối với nhiều doanh nghiệp bất động sản.
Như công ty cổ phần tư vấn thương mại dịch vụ địa ốc Hoàng Quân đặt mục tiêu làm 50.000 nhà ở xã hội trong năm nay, hay công ty cổ phần đầu tư Nam Long.
Cũng có dự định đóng góp 20.000 căn trong những dự án công ty làm.
Ngoài ra còn khá nhiều những doanh nghiệp bất động sản.
Tham gia cuộc đua này trong thời gian qua.
Việc bán hàng giai đoạn này thì cũng là một cái vấn đề.
Mà khách hàng họ đang rất là tâm tư khi mua.
Chính vì vậy mà những cái sản phẩm mà gần gũi với cái việc nhu cầu nhà ở thực.
Thì may ra chúng ta có thể bán được.
Và trong cái thị trường đó thì các sản phẩm của Vicon.

Căn hộ vừa túi tiền, tức là căn hộ mà phù hợp với cái người ở.
Chính vì vậy mà hiện nay so với cái thời gian đỉnh điểm của thị trường.
Thì Bcom vẫn có thể bán hàng được trong bằng các 2 phần 10.
Của cái giai đoạn đỉnh điểm thôi.
Theo các chuyên gia, ở thời điểm thị trường bất động sản nhộn nhịp nhất.
Thì phân khúc nhà ở vừa túi tiền không được nhiều chủ đầu tư quan tâm.
Nguyên nhân lớn nhất chính là mức lợi nhuận khá thấp.
Rơi vào khoảng 10% so với vốn đầu tư bỏ ra.
Hầu hết doanh nghiệp chỉ tập trung.
Đầu tư phát triển nhà ở thương mại phân khúc trung cấp và cao cấp.
Trong bối cảnh hiện tại, đầu ra của các phân khúc trung và cao cấp đang tắc nghẽn.
Nhu cầu về nhà ở giá rẻ hiện nay lại rất lớn.
Đặc biệt ở hai đô thị Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh.
Thậm chí giữa cung và cầu ở phân khúc này đang có sự chênh lệch lớn.
Trong khi nhu cầu thì nhiều nhưng đáp ứng chưa được bao nhiêu.
Nếu mà chúng ta nhìn vào cái giai đoạn lịch sử ấy.
Thì trong những giai đoạn khó khăn nhất của thị trường thì đối với nhà nhu cầu thực.
Nhà ở xã hội luôn luôn là một trong nhu cầu gọi là tất yếu.
Và khi mà thị trường nó rơi vào tình trạng khó khăn.
Thì đây sẽ là một trong những cái.
Trong những cái thời điểm mà chính phủ họ sẽ kích thích cái nhóm này đầu tiên.
Bởi vì là giai đoạn mà thị trường không tăng trưởng.
Giá không tăng trưởng.
Nhu cầu ở thật.
Thì người ta sẽ tập trung vào phân khúc này trước và giải quyết nhu cầu cho những người này trước.
Với thời điểm này khi mà chính phủ đã hỗ trợ trong cái việc là giảm bớt lãi suất này.
Điều chỉnh lãi suất này.
Rồi hỗ trợ thêm cho các đơn vị chủ đầu tư để có thể phát triển các dự án nhà ở xã hội.
Có thể phát triển nhanh, làm nhanh hơn.
Rồi đâu đó thì chúng ta nhìn thấy được là cái sự thu hút của những cái nhóm nhà ở xã hội.
Những nhà ở vừa túi tiền nó sẽ tăng lên.
Và đặc biệt là cái giá nhà trong giai đoạn này nó không tăng.
Thì nó sẽ phù hợp cho những người đi tìm nhà và nhu cầu nhà thật sự.
Từ những tín hiệu trên.
Nhiều nhận định cho rằng nhà ở vừa túi tiền cho người thu nhập thấp.
Sẽ dẫn dắt thị trường bất động sản trong năm 2023.
Sau những động thái tích cực từ nhà nước lẫn doanh nghiệp.
Giới chuyên gia kỳ vọng năm 2023 sẽ là thời điểm tốt nhất để phân khúc này trở lại.
Cụ thể, Bộ Xây dựng đã đưa ra một số nhận định là bước sang năm 2023.
Nhiệm vụ trọng tâm của thị trường bất động sản mà Bộ đặt ra.
Chính là thúc đẩy phát triển nhà ở xã hội và nhà ở công nhân.
Với mục tiêu đầu tư xây dựng ít nhất 1 triệu căn hộ nhà ở xã hội.
Cho đối tượng thu nhập thấp, công nhân khu công nghiệp giai đoạn 2021-2030. Mới đây, trong tài liệu nộp lên Sở Giao dịch Chứng khoán Singapore, công ty Parkson Retail ASEAN thông báo Parkson sẽ rời Việt Nam do kết quả kinh doanh.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của bộ xây dựng nhé
Đó, ở giai đoạn kinh doanh thuận lợi, chuỗi bán lẻ này từng có 10 điểm tại thành phố Hồ Chí Minh và Hà Nội.
Trong năm tài khóa 2022, các hoạt động của Parkson tại Việt Nam.
Ghi nhận khoản lỗ trước thuế là 2,3 triệu đô la Singapore, tương đương 1,7 triệu đô la Mỹ.
Trong khi năm 2021 lãi trước thuế là 13,7 triệu đô la Singapore.
Lý giải về lý do rút khỏi thị trường, Parkson Holdings cho biết.
Parkson Việt Nam có lịch sử hoạt động thua lỗ, nhưng khoản lỗ được cộng dồn trong những năm gần đây.
Do môi trường kinh doanh đầy thách thức, hậu quả của đại dịch Covid-19.
Chúng ta thấy Bách Xanh không phải bị vấn đề của năm nay mà thật ra nó đã nhiều năm trước rồi.
Đó, cái việc mà bạn chỉ duy trì một mô hình mà cứng nhắc 90% ở offline á.
Thì bạn khả năng bạn sẽ bị chi phí rất là cao.
Mà với bối cảnh thị trường mà nó có gì biến động.
gọi là giảm tốc của nền kinh tế sâu ấm
Tốc của nền kinh tế sớm á, thì bạn sẽ ảnh hưởng rất nhiều, bạn sẽ không có thể chuyển đổi được.
Trong năm 2022, diện tích cho thuê thuần của ngành bán lẻ tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đạt hơn 1,5 triệu m hai, không thay đổi so với cùng kỳ năm trước.
Hội môi giới bất động sản Việt Nam dự báo năm hai nghìn.
Nhu cầu thuê mặt bằng bán lẻ tại các trung tâm thương mại tp hcm tiếp tục tăng.
Tuy nhiên, ở góc độ người tiêu dùng, Savills Việt Nam chỉ ra hoạt động xây dựng trì trệ.
Và sức mua suy giảm trong suốt mùa dịch là một trong những yếu tố sẽ cản trở tốc độ tăng trưởng của nguồn cung.
Bình diện chung, Savills Việt Nam cũng cho biết gần 40% dự án trung tâm thương mại đã tăng giá thuê trong năm 2022.
Trong đó giá thuê tại tầng trệt tăng 10% theo năm, đạt 1,25 triệu đồng mỗi mét vuông mỗi tháng.
Xu hướng của các chủ đầu tư cải tạo lại các mặt bằng bán lẻ để đáp ứng được cái nhu cầu ngày càng.
Cao hơn của các nhà bán lẻ hiện tại ở trong nước cũng như là những nhà bán lẻ ở quốc tế.
Về cái công tác quản lý, công tác marketing, cái cách sắp xếp, bố trí vận hành nó trong năm 2022 vừa qua.
và chúng tôi cũng kỳ vọng là trong năm hai nghìn hai mươi ba

Trong năm tới thì chất lượng bất động sản bán lẻ của thành phố sẽ tiếp tục trên gần tiệm cận hơn với các tiêu chuẩn quốc tế.
Tâm lý và xu hướng hành vi mua sắm của nhóm khách hàng Millennials và Gen Z sẽ quyết định diện.
Mạo của trung tâm thương mại trong giai đoạn dịch chuyển này. Phần lớn người thuộc nhóm này chưa.
Có khả năng tài chính đủ tốt để chi trả hàng hóa cao cấp. Nhóm khách hàng này thường đến trung tâm.
Thương mại với mục đích chính là chụp ảnh check-in, xem phim, ăn uống, còn mua sắm chỉ chiếm tỷ lệ nhỏ.
Việc một số nơi hoàn toàn bỏ khu trò chơi, không nâng cấp các thiết bị game lỗi thời hoặc.
Cơ sở hạ tầng xuống cấp đã làm mất điểm với phân khúc này.
Đơn vị Colliers vừa có tổng kết trong quý 1 2023, thành phố Hồ Chí Minh không ghi nhận.
Thêm nguồn cung trung tâm thương mại. Tuy nhiên, một vài dự án trung tâm thương mại cũng đang.
Được tái khởi động sau thời gian dài trì hoãn như dự án Vincom Megamall Grand Park. Giá thuê.
Mặt bằng bán lẻ tại khu vực trung tâm có sự tăng nhẹ với mức tăng 3% so với quý trước.
Mặt khác, đối với khu vực ngoài trung tâm.
Tỷ lệ lấp đầy trung bình ghi nhận từ 70 đến 85%.